Thiết thực hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới mùng 5 tháng 6, sáng nay tại Hà Nội.
Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức ra quân tuyên truyền giữ gìn vệ sinh môi trường, thực hiện ngày Chủ nhật.
Xanh với sự tham gia của gần 1.000 đoàn viên, thanh niên, sinh viên, hội viên hội cựu chiến binh.
Hội Liên hiệp Phụ nữ và công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị.
Thành phố Hà Nội. Ngay sau buổi lễ, các hoạt động ra quân hưởng ứng được triển khai với nhiều hình.
Thức phong phú đa dạng như phát túi thân thiện với môi trường, triển khai các hoạt động bóc xóa.
Quảng cáo rao vặt trái phép tại các tuyến phố và khu dân cư quận Hai Bà Trưng, tổ chức ra quân.
Vệ sinh con đường gốm sứ. Đoàn Thanh niên thành phố phát động và cũng mong muốn là mọi người dân tham gia cùng chung tay.
Với một cái thông điệp gửi đến các bạn thanh niên cũng như người dân là chúng ta hạn chế sử dụng các cái túi ni lông, thực hiện các cái nội dung để bảo vệ môi trường. Với hành trang đơn giản là những chiếc túi ni lông rẻ lau mềm, ngay từ sáng sớm hôm nay.
Đoàn viên thanh niên thuộc bốn quận Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Ba Đình, Tây Hồ đã say sưa.
Với việc làm sạch đẹp con đường gốm xứ tại bốn khu vực quanh con đường gốm xứ.
Đây là một chiến dịch rất là có ý nghĩa vì nó vừa thể hiện được cái sức trẻ.
Tinh thần xung kích của thanh niên đồng thời qua những cái hành động của bọn mình.
Hoạt động của bọn mình thì những người dân và toàn cộng đồng có thể thấy.
Đó để làm một cái tấm gương hoặc là một cái hành động mẫu và họ sẽ tuân theo.
Từ đấy thì là môi trường sẽ xanh sạch đẹp hơn.
Cùng với hoạt động ra quân cấp thành phố, 100% cơ sở đoàn khối địa bàn dân cư.
Và các trường đại học, cao đẳng, học viện trực thuộc đồng loạt tổ chức các hoạt động ra quân.
Tuyên truyền, giữ gìn vệ sinh môi trường, hưởng ứng Ngày môi trường thế giới mùng 5 tháng 6.